Ngay sau khi phát hiện trường hợp nghi nhiễm COVID-19, ngành y tế thành phố đã nhanh chóng áp dụng triển khai hàng loạt các biện pháp phòng chống dịch bệnh.
Công tác theo dõi điều trị bệnh nhân nghi nhiễm COVID-19 cũng như việc truy tìm, khoanh vùng và tổ chức lấy mẫu xét nghiệm các trường hợp tiếp xúc gần với bệnh nhân tại Đà Nẵng vẫn đang được triển khai.
Bệnh nhân nam nghi nhiễm virus SARS-CoV-2 tại phường Hòa Khánh Bắc, quận Liên Chiểu được chuyển từ Bệnh viện C Đà Nẵng sang khoa Y học nhiệt đới Bệnh viện Đà Nẵng để theo dõi và điều trị.
Tại đây, toàn bộ quy trình khép kín trong chữa trị và cách ly tại Bệnh viện Đà Nẵng đã được tái khởi động khi bệnh nhân này được chuyển đến.
Tại buổi họp khẩn với các sở ngành liên quan vào tối ngày 24 tháng 7, lãnh đạo thành phố Đà Nẵng cho biết mọi hoạt động vẫn diễn ra bình thường.
Đặc biệt là không có trường hợp nào tử vong do Covid-19, cũng như không có hiện tượng tháo chạy khỏi Đà Nẵng như một số trang mạng xã hội tung tin.